Thưa quý vị và các bạn, chở quá tải trọng phương tiện là một trong những hành vi bị vi phạm hành chính với mức phạt khá cao.
Nhưng cho dù vậy, thực trạng xe quá tải vẫn còn không ít lái xe, chủ xe, doanh nghiệp bất chấp vi phạm.
Trong thời gian vừa qua, thực hiện cao điểm xử lý xe quá tải trên các tuyến cao tốc của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Lực lượng chức năng đã phát hiện không ít những vi phạm.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
00559 chở hoa quả từ Bình Thuận đi Hà Nội.
Khi đến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ đã bị lực lượng cảnh sát giao thông dừng xe kiểm tra.
Sau khi thực hiện cân tải trọng tại chỗ, phương tiện này đã vượt quá tải trọng hơn 39.
Với vi phạm như vậy, lái xe và chủ phương tiện bị phạt hành chính lên đến 11 triệu đồng.
Đồng thời tước giấy phép lái xe và phù hiệu vận tải của xe 2 tháng.
Đây chỉ là một.
Trong khá nhiều trường hợp đã được xử lý trong thời gian vừa qua trên cao tốc này.
Theo số liệu thống kê, chỉ tính riêng trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Sau một tuần giao quân.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã.
Xử lý 120 trường hợp xe chở quá tải trọng.
Tước giấy phép lái xe 38 trường hợp, tước 50 phù hiệu vận tải của các xe vi phạm.
Đánh giá của lực lượng chức năng thì tình trạng vi phạm tải trọng đã giảm khá nhiều.
Tuy nhiên, vẫn còn một số ít phương tiện vi phạm, đa số là các phương tiện xe tải đường dài.
Để tăng tính hiệu quả xử lý phương tiện chở quá tải.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường phối hợp với các địa phương dọc tuyến cao tốc.
Cũng thông báo yêu cầu các địa phương cùng phối hợp để kiểm soát các phương tiện.
Có thể trốn tránh cái lực lượng trên tuyến cao tốc và đi ra các cái đường dẫn ra các cái đường gom khác để né tránh trạm cân.
Thì từ đó thì lái xe sẽ không vận chuyển được thường xuyên.
Và lái xe sẽ phải.
Chấp hành đúng theo cái tải trọng để đi qua cái chốt kiểm soát trọng tải để được lưu thông tiếp theo.
Còn đối với trường hợp mà không hạ tải, không kiểm soát từ bến bãi thì đi qua đây chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý đối với các trường hợp cố tình.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng cho biết, đối với các phương tiện vi phạm kích thước thùng xe.
Tự ý cải tạo phương tiện khi xử lý sẽ sử dụng phương tiện kỹ thuật kết hợp camera ghi lại hình ảnh các phương tiện vi phạm.
Đồng thời lập danh sách gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam để cảnh báo, yêu cầu khôi phục như trước khi kiểm định.
Thời gian thực hiện kế hoạch bắt đầu từ ngày 15 tháng 3 đến hết ngày 14 tháng 12.